Liên quan đến vụ tai nạn giao thông thảm khốc xảy ra tại thị trấn Tam Đường.
Huyện Tam Đường, tỉnh Lai Châu vào sáng ngày 15 tháng 9, làm 16 người thương vong.
Đến nay, 13 nạn nhân thiệt mạng đã được chính quyền địa phương hỗ trợ và bàn giao cho các gia đình lo mai táng.
Ba người bị thương nặng hiện đang được cứu chữa tại Bệnh viện Đa khoa tỉnh Lai Châu.
Nguyên nhân ban đầu dẫn đến vụ tai nạn được xác định là do xe bồn chở bê tông tươi.
Biển kiểm soát 24C 63376 do tài xế Lò A Lều điều khiển bị mất phanh nên đâm vào xe khách chạy cùng chiều.
Biển kiểm soát 25B 00088 do tài xế Nguyễn Văn Hảo điều khiển, khiến cả hai xe lao xuống vực.
Hậu quả là 13 người chết và 3 người bị thương.